Tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã dự lễ phát động tháng cao điểm vì người nghèo năm 2019.
Đến dự buổi lễ còn có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Tại buổi lễ, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân cho biết.
Vừa qua, trong 9 tháng đầu năm 2016, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã xét và tặng cho 31 xã, 4 thị trấn, 1 huyện thuộc 5 tỉnh An Giang, Bình Phước, Bình Thuận, Kiên Giang, Vũng Tàu.
Đã hoàn thành chương trình xây dựng nhà đại đoàn kết, xóa xong nhà tạm, nhà ở dột nát cho hộ nghèo.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ cho biết.
Sự kiện này rất có ý nghĩa khi diễn ra đúng ngày 17 tháng 10, là ngày phòng chống đói nghèo.
Gần 16 năm qua, Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức thành viên đã giúp đỡ xây dựng sửa chữa nhà đại đoàn kết.
Cho rất nhiều hộ nghèo, hỗ trợ hàng chục triệu lượt hộ nghèo về vốn, tư liệu sản xuất.
Và hỗ trợ hàng ngàn công trình dân sinh, trường học, trạm xá, cầu dân sinh, đường giao thông nông thôn.
Để từ đó, tỷ lệ người nghèo trên cả nước từ 54% xuống còn 45%.
Đây là một hoạt động thiết thực để chung tay giúp đỡ người nghèo mà các tổ chức thành viên nên tham gia.